Sẵn dao trong người và thường xuyên lẩn trốn trong khu vực rừng núi biên giới.
Xem chùm ma túy vừa đi tù 10 năm lại tiếp tục bị bắt vì buôn ma túy.
Dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh Nghệ An, công an huyện Quỳ Châu và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an Nghệ An, đồng chủ trì vừa phá thành công chuyên án, triệt xóa đường dây ma túy liên tỉnh quy mô lớn.
Bắt một đối tượng, thu giữ 8 viên ma túy tổng hợp, hai dao nhọn cùng một số tăng vật liên quan.
Cuối tháng 4 năm 2024, qua công tác nắm tình hình, Công an huyện Quỳ Châu, Nghệ An phát hiện một đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh với số lượng lớn do Ngân Văn Pịt, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại xã Nhôn Mai, huyện Tương Dương cầm đầu.
Pịt là đối tượng nghiện ma túy nặng, vừa chấp hành xong bản án 10 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình hoạt động phạm tội, đối tượng luôn thủ sẵn dao trong người và thường xuyên lẩn trốn trong khu vực.
Rừng núi biên giới.
Nên công tác đấu tranh gặp rất nhiều khó khăn.
Trước tính chất phức tạp của đường dây và hoạt động manh động của đối tượng.
Công an huyện Quỳ Châu đã báo cáo xin ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, lập án đấu tranh triệt xóa.
Sau một thời gian kiên trì theo dõi, cùng với việc triển khai đồng bộ, hiệu quả các biện pháp nghiệp vụ.
Vào lúc 21 h 30 phút ngày 2 tháng 5, tại khu vực bản Triềng.
Xã Tri Lễ, huyện Quế Phong. Công an huyện Quỳ Châu và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp triển khai lực lượng bí mật, bất ngờ bắt giữ Ngân Văn Vịt.
Về hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 2 viên ma túy tổng hợp, một xe mô tô, một điện thoại di động, hai dao găm.
Đấu tranh mở rộng chuyên án, cùng ngày khám xét tại chỗ ở của đối tượng.
Ban chuyên án thu giữ thêm 6 viên ma túy tổng hợp và một số tăng vật liên quan.
Quá trình bắt giữ đối tượng đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân và cán bộ chiến sĩ.
Hiện công an huyện Quỳ Châu đang tạm giữ đối tượng để tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Việc phá thành công chuyên án, bắt giữ đối tượng Ngân Văn Pịt, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Được các cấp, các ngành và người dân ghi nhận đánh giá cao.
Trong một vụ việc khác, việc lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm, bộ đội biên phòng bắt giữ Võ Văn Hưng vận chuyển trái phép 20 kg ma túy đá.
Khiến nhiều người thán phục không chỉ vì thu giữ được số lượng lớn ma túy, mà các trinh sát đã bóc trần thủ đoạn.
Lấy xoài để ngụy trang cho số hàng trắng này của đối tượng phạm tội.
Sau hơn một năm điều tra, sáng ngày 26 tháng 8 năm 2022, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên sơ thẩm.
Xét xử và tuyên phạt bị cáo Võ Văn Hưng, sinh năm 1982, ngụ tại khóm An Thịnh, phường An Bình A, thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Tử hình về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm nêu rõ, vào khoảng tháng 2 năm 2021.
Võ Văn Hưng có quen biết với một người đàn ông không rõ lai lịch, thường đến thành phố Hồng Ngự để buôn bán.
Chiều 7 tháng 6 năm 2021, người đàn ông này gọi điện thuê Hưng chuyển.
Một giỏ xoài từ Đồng Tháp tới bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hcm với tiền công 20 triệu đồng và Hưng đã đồng ý.
Đến khoảng 2 giờ ngày 8 tháng 6 năm 2021, Hưng đến khu vực cầu vượt Hồng Ngự nhận giò xoài.
Người đàn ông thuê Hưng vận chuyển đã để sẵn trên cầu vượt, rồi đem về nhà của mình cất giấu.
Khoảng 1 giờ sau, Hưng nhờ một người bạn tên là Tín dùng xe máy chở mình cùng giỏ xoài đến cây xăng mương lớn tại xã An Hòa.
Huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Tại đây, chiếc xe ô tô 4 chỗ biển kiểm soát 66A 12219 Hưng liên hệ thuê trước đó do tài xế Nguyễn Ngọc Long điều khiển đang chờ sẵn.
Hưng bỏ giỏ xoài vào cốp xe ô tô và yêu cầu lái xe chở mình đi lên tp hcm.
Tuy nhiên, xe đi tới đường Võ Văn Kiệt, thuộc tổ 70, khu phố 4, phường An Lạc, quận Bình Tân, tp Hcm.
Thì bị lực lượng gồm đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Nam.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội Biên phòng. Hải đội 3, Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Phòng Phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội Biên phòng Tp Hcm, Bộ đội Biên phòng Đồng Tháp, PC04, Công an Tp Hcm tiến hành kiểm tra.
Khám xét giỏ xoài của Võ Văn Hưng, lực lượng chức năng phát hiện 20 gói trọng lượng khoảng 20 kg, đựng các tinh thể rắn màu trắng.
Kết quả giám định của Phòng Khoa học Kỹ thuật Hình sự, Công an tp Hcm.
Điều đáng nói là khi làm việc với cơ quan điều tra và tại phiên tòa, Võ Văn Hưng đều khai là mình được thuê vận chuyển giò xoài với giá 20 triệu đồng.
Không biết được bên trong có ma túy.
Lý giải cho việc vì sao vận chuyển giò xoài mà có giá tới 20 triệu đồng, Hưng cho biết bản thân chỉ nghĩ bên trong là hàng cấm, do hoàn cảnh khó khăn nên đã đồng ý thực hiện.
Hội đồng xét xử nhận thấy đó chỉ là lời khai một chiều của bị cáo.
Không có chứng cứ chứng minh.
Vì vậy, hành vi của Võ Văn Hưng đã cấu thành tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thực ra những lời bao biện này của Võ Văn Hưng chỉ nhằm thoát tội.
Bởi Võ Văn Hưng là một trong những đối tượng chính trong chuyên án A3521 do đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Nam xác lập.
Võ Văn Hưng không hề biết rằng các trinh sát bộ đội biên phòng đã phải điều tra, xác minh từ rất lâu.
Mọi thứ đều được lên kế hoạch một cách hoàn hảo và tổ chức giám sát đối tượng.
Để có thể bắt quả tang y khi đang vận chuyển trái phép ma túy, dù thủ đoạn thật tinh vi.
Theo Thượng tá Trần Văn Biển, nguyên Phó đoàn trưởng Đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Nam, Phó trưởng ban thường trực chuyên án A3 521.
Các tài liệu nghiệp vụ cho thấy, sau khi lực lượng chức năng tập trung triệt phá nhiều đường dây lớn ở phía Bắc và miền Trung.
Tội phạm ma túy đã có xu hướng dịch chuyển các cơ sở sản xuất và thiết lập các đường dây mua bán, vận chuyển về phía Nam.
Trong đó có Campuchia làm trọng điểm.
Qua công tác bám nắm địa bàn và từ các nguồn tài liệu thu thập được, kết hợp với biện pháp trinh sát xác minh.
Đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Nam nhận thấy có một đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy từ Campuchia.
Qua địa bàn biên giới tỉnh Đồng Tháp về tp hcm tiêu thụ.
Đường dây này có hoạt động hiện hành, số lượng, chủng loại ma túy.
Chúng mua bán vận chuyển mỗi lần từ 20 đến 40 kg ma túy tổng hợp, dạng đá và heroin.
Mặc dù tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, nhưng để có thể nhanh chóng bóc gỡ đường dây mua bán, vận chuyển ma túy xuyên quốc gia này.
Đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Nam đã cử các trinh sát giỏi nhất xuống địa bàn.
Sau một thời gian, các trinh sát đã làm rõ được thân nhân lai lịch, hoạt động của các đối tượng.
Cũng như quy luật hoạt động mua bán, gom hàng, tập kết, đóng gói, vận chuyển ma túy từ Campuchia vào Việt Nam.
Từ thông tin này.
Ban chuyên án đã phân công nhiệm vụ cho các đội, chủ động giám sát chặt chẽ các cung tuyến đường vận chuyển, các địa điểm giao nhận, tập kết ma túy.
Và Võ Văn Hưng là một trong những mắt xích quan trọng của đường dây được ban chuyên án A3521 ưu ái giám sát chặt chẽ.
Những thông tin về Võ Văn Hưng dần được làm sáng tỏ.
Theo đó, đối tượng Võ Văn Hưng được sinh ra ở Campuchia, sau đó chuyển về tỉnh Đồng Tháp sinh sống.
Qua điều tra xác minh, các trinh sát biết rằng.
Hưng có mối quan hệ với các đối tượng chuyên mua bán, vận chuyển ma túy ở Campuchia.
Các trinh sát nhận định, với việc sinh sống ở sát biên giới, biết đường đi lối lại.
Các ông trùm ở Campuchia sẽ tuyển chọn Hưng làm người vận chuyển cho các phi vụ làm ăn của mình.
Tối 7 tháng 6 năm 2021, qua các biện pháp nghiệp vụ.
Các trinh sát nhận được tin Võ Văn Hưng vận chuyển trái phép ma túy từ Campuchia vào Việt Nam theo đường thủy, tức sông Tiền.
Rồi đích thân mang về thành phố Hồ Chí Minh để giao hàng.
Ban chuyên án đã tổ chức 3 tổ trên 40 đồng chí mật phục, theo dõi, giám sát ngoại tuyến.
Và phát hiện Võ Văn Hưng ở trên chiếc xe ô tô 4 chỗ hiệu Kia mang biển kiểm soát 66A.
Đến 5 giờ ngày 8 tháng 6 năm 2021, khi xe ô tô 66A 12219 di chuyển trên đường Võ Văn Kiệt, tp Hồ Chí Minh.
Lực lượng đánh án đã tiến hành bắt giữ Hưng cùng 20 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Như vậy, phán quyết của Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đối với Võ Văn Hưng phạm tội vận chuyển trái phép chất ma túy là đúng người, đúng tội.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình.